Chuyển sang những tin tức về dịch bệnh tại các điểm nóng trên thế giới.
Mới đây, giám đốc của Cơ quan An ninh Y tế Anh Jenny Harris cho rằng.
Biến chủng Omicron có thể là mối đe dọa đáng kể nhất với quốc gia này.
Kể từ khi đại dịch bùng phát, khi trong 3 tuần, Anh đã có 10.000 ca Omicron.
Tôi chắc chắn số liệu trong vài ngày tới sẽ khá đáng kinh ngạc so với tốc độ lây lan.
Mà chúng ta từng thấy ở các biến chủng trước, bà Harry nói trước một ủy ban bao gồm các nghị sĩ Anh.
Nguy cơ tiềm ẩn thực sự đang hiện hữu.
Tôi muốn nhấn mạnh rằng chúng ta vẫn đang tìm hiểu về biến chủng mới.
Với mức độ gây bệnh nặng của nó, khả năng nhập viện, tử vong.
Người đứng đầu cơ quan an ninh y tế Anh cho hay.
Nói thêm rằng mọi thứ vẫn còn ở giai đoạn ban đầu nên chưa thể đưa ra kết luận.
Tuyên bố của bà Harry được đưa ra ngay trước khi Anh ghi nhận kỷ lục 78.610 ca bệnh trong vòng 24 giờ.
Mức tăng chưa từng có kể từ khi đại dịch bùng phát.
Số ca bệnh mới tăng hơn 20.000 ca so với một ngày trước đó.
Sự gia tăng chóng mặt các ca nhiễm diễn ra trong bối cảnh Omicron đang lây lan với tốc độ đáng báo động ở Anh.
Ca nhiễm Omicron đầu tiên được phát hiện tại Anh hôm 27 tháng 11.
Tính tới hiện tại, nước này ghi nhận hơn 10.000 ca nhiễm biến chủng mới, trong đó có một ca tử vong.
Các chuyên gia y tế Anh dự đoán con số thực tế có thể còn cao hơn nhiều so với số liệu thống kê này.
Anh hiện mới chỉ ghi nhận hơn 10 ca nhiễm Omicron nhập.
Tuy nhiên, các quan chức y tế cảnh báo số lượng ca nhiễm quá lớn có thể khiến các trường hợp thiệt mạng gia tăng.
Và đẩy hệ thống chăm sóc sức khỏe vào tình trạng quá tải.
Chúng tôi không biết điều gì sẽ xảy ra, nhưng các dấu hiệu hiện tại cho thấy đợt dịch lần này có thể lây lan mạnh hơn nhiều.
So với đợt dịch thời điểm này vào năm ngoái. Chúng tôi đang chuẩn bị cho điều đó, bà Hari nói thêm.
Theo lời Bộ trưởng Y tế Anh Sajid Javid mới đây, thì với tầm 2.000 ca nhiễm trên một ngày.
Omicron hiện chiếm tới 44%.
Tổng số ca nhiễm COVID-19 hàng ngày ở London và khả năng sẽ trở thành biến thể dẫn đầu ca nhiễm ở thủ đô này.
Số người nhập viện sau khi nhiễm Omicron cũng tăng, đa phần trong độ tuổi 18 đến 35 và đã được tiêm hai mũi vaccine.
Và theo ông Javid, vì khoảng cách giữa thời điểm nhiễm cho đến khi nhập viện và tử vong là khoảng 2 tuần.
Cho nên khả năng một vài ngày cho tới một vài tuần tới đây, số người chết sẽ nhiều hơn.
Ngày 13 tháng 12, Anh thông báo đã có ca tử vong đầu tiên.
Vì Omicron. Anh hiện đang ở mức cảnh báo y tế cấp độ 4, mức cao thứ nhì.
Bộ trưởng Javid cho biết, cơ quan y tế quốc gia sẽ tăng cảnh báo y tế lên mức cao nhất nhằm khẩn cấp chuẩn bị.
Để đối phó với khả năng lượng bệnh nhân nhập viện và tử vong vì nhiễm biến thể Omicron tăng cao.
Theo Bộ trưởng Javid, thì Anh đang trong cuộc đua giữa virus và vaccine.
Thủ tướng Anh Boris Johnson lệnh kéo dài thời gian mở cửa các cơ sở y tế để phục vụ tiêm vaccine tăng cường cho dân.
Nhằm kiểm soát tình hình, Thủ tướng Johnson.
Đã ban hành nhiều quy định nghiêm ngặt.
Người dân Anh ưu tiên làm việc tại nhà nếu đặc trưng công việc cho phép.
Phải đeo khẩu trang trong không gian kín công cộng.
Ông cũng huy động cả quân đội hỗ trợ chống dịch.
Mới đây, tuyên bố của Pfizer cho biết thuốc viên kháng virus SARS-CoV-2 của họ.
Vẫn đạt hiệu quả gần 90% trong việc ngăn ngừa nhập viện và tử vong ở những bệnh nhân COVID-19 có nguy cơ cao.
Đồng thời, dữ liệu phòng thí nghiệm tiền đây chỉ ra rằng.
Thuốc vẫn giữ được hiệu quả chống lại biến thể Omicron lây lan nhanh.
Hồi tháng trước, hãng dược Mỹ tuyên bố thuốc viên COVID-19 của họ có hiệu quả khoảng 89.
Trong việc ngăn ngừa nhập viện hoặc tử vong khi so sánh với giả dược dựa trên kết quả nghiên cứu tạm thời trên 1.200 người.
Dữ liệu được công bố ngày 14 tháng 12, bao gồm thêm 1.000 người khác.
Không ai trong thử nghiệm điều trị bằng thuốc viên của Pfizer tử vong so với 12 trường hợp tử vong ở những người nhận giả dược.
Thuốc của Pfizer được dùng cùng với Ritonavir.
Kháng virus cũ hơn, cứ 12 giờ dùng một lần trong 5 ngày, bắt đầu ngay sau khi xuất hiện các triệu chứng COVID-19.
Nếu được phép, thuốc sẽ được bán với tên Paxlovid.
Pfizer cũng công bố dữ liệu ban đầu từ thử nghiệm lâm sàng thứ hai cho thấy thuốc làm giảm tỷ lệ nhập viện 70%.
Ở 600 người trưởng thành có nguy cơ trung bình.
Dostin cho biết ông hy vọng thuốc sẽ sớm được Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ.
Cùng các cơ quan quản lý khác cấp phép sử dụng cho những người có nguy cơ cao.
Hiện chưa có phương pháp điều trị kháng virus SARS-CoV-2 đường uống nào được cấp phép tại Mỹ.
Tổng giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus cho biết.
Biến thể Omicron được phát hiện lần đầu tiên ở Nam Phi và Hồng Kông, Trung Quốc vào tháng 11 năm 2019.
Hiện được báo cáo ở 77 quốc gia và có lẽ đã hiện diện ở hầu hết các nước trên toàn thế giới nên không thể coi nhẹ.
Omicron đang lây nhiễm với tốc độ mà chúng tôi chưa từng thấy với bất kỳ biến thể nào trước đó.
Ngay cả khi Omicron gây ra bệnh ít nghiêm trọng hơn, số lượng ca bệnh có thể một lần nữa áp đảo các hệ thống y tế chưa được chuẩn bị.
Ông cũng cho biết, ngày càng nhiều bằng chứng cho thấy hiệu quả của vaccine COVID-19 giảm nhẹ trong chống lại bệnh nặng và tử vong.
Đồng thời cũng giảm trong ngăn ngừa bệnh nhẹ hoặc lây nhiễm.
Mike Ryan, giám đốc chương trình y tế khẩn cấp của WHO, nói rằng.
Vaccine vẫn mang lại sự bảo vệ đáng kể.
Chống lại tình trạng bệnh nghiêm trọng và tử vong.
Theo ông Mike Ryan, câu hỏi đặt ra là các loại vaccine COVID-19 hiện tại mà chúng ta đang sử dụng có khả năng bảo vệ như thế nào?
Loại nào là cứu cánh chống lại tất cả biến thể và mức độ bảo vệ chống lại bệnh nặng và tử vong đối với biến thể Omicron ở mức độ nào.
Dữ liệu chỉ ra rằng hiệu quả bảo vệ là đáng kể.
Ông Ryan cho hay vẫn còn vài tuần nữa mới đến đỉnh điểm của làn sóng lây nhiễm này.
Do biến thể Omicron lây lan rất nhanh, vượt xa biến thể Delta.
Đang thống trị trên toàn cầu.
Tổng giám đốc WHO nhấn mạnh, các mũi tiêm tăng cường có thể có vai trò trong hạn chế sự lây lan của COVID-19.
Miễn là những người cần được bảo vệ nhất cũng có thể tiếp cận với tiêm chủng.
Ông Tedros lưu ý, sự xuất hiện của Omicron đã thúc đẩy một số quốc gia triển khai các chương trình tiêm chủng tăng cường.
Vaccine COVID-19 cho toàn bộ dân số trưởng thành của họ.
Ngay cả khi các nhà nghiên cứu vẫn chưa đủ bằng chứng về hiệu quả của mũi tiêm này đối với biến thể mới.
Bộ Y tế Campuchia vừa mới thông báo một nữ công dân 23 tuổi ở thành phố Bavet, tỉnh Svay Rieng.
Được chẩn đoán là ca nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên ở nước này.
Nữ công dân Campuchia trở về từ Ghana đến Dubai và tiếp tục di chuyển từ Dubai tới Thái Lan trước khi bay về nước.
Sau khi phát hiện ca nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên, Bộ Y tế Campuchia kêu gọi người dân hết sức thận trọng.
Thực hiện nghiêm túc các biện pháp 3 không, 3 bảo vệ của nước này.
Campuchia cũng lên kế hoạch nhanh chóng.
Tiêm đủ liều vaccine covid mười chín và tiêm mũi thứ ba nhắc lại.
Campuchia hiện ghi nhận hơn 120.000 ca nhiễm và gần 3.000 ca tử vong do nCoV.
Nơi này đã tiêm đủ liều vaccine COVID-19 cho 80% dân số.
Các nước tại Đông Nam Á như Singapore, Malaysia hồi đầu tháng ghi nhận 3 ca nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên của Đông Nam Á.
Đều là những người trở về từ Nam Phi.
Thái Lan sau đó cũng báo cáo ca nhiễm Omicron đầu tiên là một người Mỹ nhập cảnh.
Sau khi xuất phát từ Tây Ban Nha cuối tháng 11.
Hiện nay, các tỉnh có biên giới giáp với ranh giới Campuchia tại Việt Nam cũng đang nỗ lực hết mình.
Để thực hiện siết chặt biên giới để kiểm soát dịch COVID-19, đặc biệt khi biến thể Omicron đã xuất hiện tại Campuchia.
An Giang, nơi có đường biên giới dài gần 100 km, với địa hình đồng bằng cùng hệ thống sông ngòi.
Kênh rạch chằng chịt và nhiều đường mòn rất thuận lợi cho việc qua lại giữa hai bên biên giới Việt Nam và Campuchia.
Với tình hình như vậy.
Chỉ cần một phút lơ là, bất cẩn cũng có thể làm tình hình dịch bệnh rơi vào tình trạng khó khăn.
Nhất là đối với biến chủng mới Omicron hiện nay.
Chính vì vậy, địa phương này đang tập trung cao độ cho công việc và phối hợp hiệu quả giữa các lực lượng.
Là yếu tố đặc biệt quan trọng để quản lý đường biên hiệu quả.
Với tình hình dịch bệnh COVID-19 như hiện nay.
Người nhập cảnh trái phép có khả năng mang mầm từ bên ngoài vào nội địa.
Làm lây lan dịch bệnh ra cộng đồng là rất cao.
Các tỉnh biên giới đang tăng cường siết chặt biên giới.
Không để bỏ sót, bỏ lọt bất kỳ đối tượng nào xuất nhập cảnh trái phép.
Cũng như các loại tội phạm hoạt động nhằm ngăn ngừa dịch bệnh xâm nhập, lây lan qua biên giới.
Đặc biệt, dịp cuối năm cũng là dịp nhu cầu đi lại, buôn bán gia tăng.
Cũng là thời gian gia tăng các hoạt động buôn lậu khu vực biên giới.
Việc người dân đai vác, vận chuyển hàng lậu qua biên giới sẽ làm tăng nguy cơ dịch lây lan.
Do đó, đòi hỏi lực lượng làm nhiệm vụ tại tuyến biên giới không để sót, bỏ lọt bất kỳ đối tượng nào xuất nhập cảnh trái phép.
Cũng như các loại tội phạm hoạt động nhằm ngăn ngừa dịch bệnh xâm nhập, lây lan qua biên giới.
Ngoài ra, Việt Nam cũng đang chuẩn bị cho những biện pháp sẵn sàng ứng phó với Omicron.
Xây dựng kịch bản đề phòng biến thể mới để chuẩn bị cho việc biến thể này xuất hiện bất cứ lúc nào.